Từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng phối hợp cùng đoàn chuyên gia y tế từ thiện Operation Work Chicago tổ chức đợt khám sàng lọc, phẫu thuật thay khớp miễn phí cho nhiều bệnh nhân nghèo.
Những bệnh lý về xương khớp đã bám lấy những người bệnh này hơn chục năm nay, khiến cho việc đi lại, sinh hoạt rất khó khăn.
Được tin có đoàn chuyên gia y tế nước ngoài phối hợp với Bệnh viện Quân y 175 mổ miễn phí cho bệnh nhân nghèo, ai cũng khấp khởi vui mừng với hy vọng được chữa dứt bệnh, sức khỏe phục hồi. Mẹ tôi bị đau từ rất là lâu rồi, cũng phải là trên 20 năm. Thời gian bệnh.
Thời gian kéo dài nên là cái bệnh nó càng ngày nó càng nặng. Khi được thông tin là nhận vào để phẫu thuật thì tôi hết sức vui mừng. Tại vì với cái điều kiện của kinh tế của gia đình thì nói thật là cũng rất là khó để mà chữa trị cho mẹ tôi. Theo Bệnh viện Quân y 175, nhiều bệnh nhân có bệnh lý về khớp nhưng không được phẫu thuật bởi chi phí điều trị cao.
Do vậy, đợt hoạt động này là cơ hội để bệnh nhân nghèo, gia đình chính sách được phẫu thuật, chăm sóc và hướng dẫn luyện tập phục hồi chức năng từ chính các chuyên gia y tế hàng đầu. Mỗi một ca thay khớp như này thì người bệnh cũng phải đóng thêm 25 đến 30 triệu nữa. Còn đối với đoàn phẫu thuật như này thì người ta chi trả hết cho người bệnh cái phần mà như vậy vượt quá đóng đó, cũng như là những người bệnh nghèo.
Được miễn phí toàn bộ. Đợt khám phẫu thuật thay khớp miễn phí được thực hiện đến ngày 31 tháng 5. Qua sàng lọc, Bệnh viện Quân y 175 sẽ phẫu thuật cho khoảng 50 bệnh nhân.